Sau hơn 12 giờ nỗ lực, quân đội Pakistan đã giải cứu thành công toàn bộ 8 người bị mắc kẹt bên trong một cabin cáp lơ lửng giữa vực sâu sau khi dây cáp bị đứt do gió mạnh.
Quân đội Pakistan đã cử các chuyên gia tới hiện trường ở khu vực vùng núi xa xôi tại huyện Patagram thuộc tỉnh Khyber Pakhtunkhwa để thực hiện chiến dịch giải cứu.
Những em nhỏ đã lần lượt được đưa ra khỏi cabin tới nơi an toàn thông qua một hệ thống dây dòng dọc dọc theo cáp treo.
Trước đó, kế hoạch giải cứu bằng máy bay trực thăng đã phải tạm dừng do đêm tối cản trở tầm nhìn và gió mạnh.
Theo thông báo của cơ quan quản lý thiên tai Pakistan, 8 người bao gồm 6 học sinh cùng với 2 người lớn đã bị mắc kẹt trong cabin cáp treo ở độ cao gần 280 mét sau khi gió mạnh khiến dây cáp bị đứt.
Đây là hệ thống cáp treo qua thung lũng được dùng để đưa học sinh và giáo viên tới trường.
Còn tại Mexico vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến ít nhất 15 người thiệt mạng.
Và 36 người khác bị thương.
Tai nạn thảm khốc là do va chạm giữa một xe buýt và một xe tải trên tuyến đường cao tốc thuộc bang Puebla, miền trung của Mexico.
Đáng chú ý là đa số nạn nhân là người di cư Venezuela đang trên đường di chuyển đến biên giới của Mỹ.
Vụ va chạm mạnh giữa hai xe chạy ở tốc độ cao đã khiến cả hai phương tiện biến dạng nghiêm trọng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các lực lượng chức năng địa phương đã có mặt tại hiện trường.
để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn.
Theo thông tin ban đầu, 14 người đã thiệt mạng ngay tại hiện trường và một nạn nhân tử vong sau khi nhập viện.
Toàn bộ 36 người bị thương đã được cấp cứu tại các cơ sở y tế gần nhất.
Bộ Nội vụ Mexico hiện khẩn trương phối hợp với các cơ quan liên quan để triển khai công tác hỗ trợ các nạn nhân và người nhà của họ.
Đồng thời thực hiện hoạt động điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Hy Lạp đang dồn nguồn lực để đối phó với thảm họa cháy rừng nghiêm trọng mà.
Tướng nước này tuyên bố đất nước đang trong tình trạng chiến tranh với giặc lửa.
Với tốc độ lan mạnh trong 24 giờ qua của các đám cháy rừng.
Hàng nghìn người dân ở ngoại ô thủ đô Athens của Hy Lạp đã nhận được yêu cầu sơ tán khẩn cấp.
Thông báo của cơ quan bảo vệ dân sự Hy Lạp yêu cầu người dân ở quận Ano Liosia sơ tán để đảm bảo an toàn.
Hơn 60 đám cháy đã xảy ra trong 24 giờ qua ở Hy Lạp.
Trong khi 6 quốc gia ở châu Âu gồm Cộng hòa Síp, Rumani, Cộng hòa Séc.
Croatia, Đức và Serbia tuyên bố sẽ triển khai lực lượng hỗ trợ Athens ứng phó với đám cháy rừng.
Thông qua cơ chế bảo vệ dân sự của Liên minh châu Âu EU.
Trước đó, 19 nạn nhân nghi ngờ là người nhập cư được phát hiện đã thiệt mạng.
Trong vụ cháy rừng ở thành phố Alexandropolis, gần biên giới với Thổ Nhĩ Kỳ.
Cơ quan chức năng đang điều tra để xác định liệu số nạn nhân này có phải là người di cư trái phép hay không.
Do không nhận được thông báo về trường hợp mất tích nào ở địa phương.
Hiện các đám cháy rừng vẫn tiếp tục lan rộng ở khu vực phía đông bắc Hy Lạp cùng nhiều khu vực khác.
Tuy nhiên, nỗ lực cứu hỏa gặp nhiều khó khăn do nhiệt độ vẫn ở mức cao 41 độ C cùng gió mạnh.
Các tổ chức nhân đạo của Liên Hợp Quốc đã kêu gọi chấm dứt những cuộc đụng độ mới tái diễn gần đây.
Ở Sudan nhằm cho phép chuyển hàng viện trợ đến dân thường, trong đó có hai bang là Nam Darfur và Nam Kordofan.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA bày tỏ quan ngại sâu sắc.
Về tác động của những cuộc giao tranh mới tái diễn ở một số vùng tại Sudan.
Theo tổ chức này, ít nhất 60 người thiệt mạng và 250 người bị thương ở Nyala, thủ phủ của Nam Darfur.
Có tới 50.000 người buộc phải rời bỏ nhà cửa và xung đột đã ngăn cản các chuyến xe tải.
Chuyển hàng viện trợ tới người dân.
Trong khi đó, tại thủ phủ Kadugli của bang Nam Kordofan, các đối tác nhân đạo đã phàn nàn.
Về tình trạng nguồn lương thực gần như cạn kiệt.
Trong khi đó, giao tranh khiến khoảng 6.700 người phải rời bỏ nhà cửa đến những khu vực lân cận.
Khẳng định mới chỉ nhận được khoảng 1/4 trong tổng số 2,6 tỷ đô la Mỹ.
Của kế hoạch ứng phó nhân đạo dành cho Sudan.
Vào tối ngày hôm qua, diễn đàn doanh nghiệp nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS khai mạc.
Tại thành phố Johannesburg của Nam Phi.
Diễn đàn là sự kiện mở màn cho hội nghị thượng đỉnh BRICS lần thứ 15 diễn ra từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8.
Với chủ đề BRICS và châu Phi, quan hệ đối tác vì tăng trưởng nhanh, phát triển bền vững và chủ nghĩa đa phương.
Bao trùm. Phát biểu khai mạc diễn đàn doanh nghiệp BRICS, Tổng thống nước chủ nhà Nam Phi Cyril Ramaphosa khẳng định.
BRICS là diễn đàn quan trọng để tăng cường hợp tác kinh tế quốc tế.
Kể từ khi thành lập đến nay, BRICS đã tạo ra sự thay đổi lớn trong hình thái kinh tế thế giới.
Cũng trong phát biểu, Tổng thống Nam Phi nhấn mạnh sự cần thiết phải cải tổ toàn diện các định chế toàn cầu.
Nhằm đảm bảo có đủ khả năng ứng phó với các thách thức khác nhau, đồng thời kêu gọi tăng cường nguồn lực đầu tư cho châu Phi.
Trong nhiều lĩnh vực khác nhau như hạ tầng, giao thông, nhà xưởng.
Hội nghị thượng đỉnh BRICS lần thứ 15 có đại diện gần 70 quốc gia khách mời tham dự, trong đó có toàn bộ các nước châu Phi.
Với chủ đề BRICS và châu Phi, quan hệ đối tác vì tăng trưởng nhanh, phát triển bền vững và chủ nghĩa đa phương bao trùm.
Hội nghị tập trung thảo luận các biện pháp tăng cường kết nối và hợp tác giữa BRICS và các nền kinh tế châu Phi.
Bên cạnh đó, hai chương trình nghị sự khác cũng nhận được sự quan tâm lớn là vấn đề hình thành một đồng tiền chung của BRICS và mở rộng kết nạp thành viên.
Cuộc đua giành suất đề cử chính thức của Đảng Cộng hòa cho cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào năm 2024 sẽ chính thức bắt đầu vào tối ngày hôm nay theo.
Phương khi 8 ứng cử viên sẽ tham gia phiên tranh luận đầu tiên được tổ chức tại thành phố Milwaukee thuộc bang Wisconsin.
Sự kiện này sẽ do hãng tin tức Fox News chủ trì.
Ủy ban quốc gia của Đảng Cộng Hòa đã xác nhận 8 ứng cử viên sẽ tham gia phiên tranh luận.
Bao gồm thống đốc bang North Dakota Doug Burgum, cựu thống đốc bang New Jersey Chris Christie.
Thống đốc bang Florida Ron DeSantis, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley.
Cựu thống đốc bang Arkansas Asa Hutchinson, cựu phó tổng thống Mike Pence.
Thượng nghị sĩ Tim Scott của bang South Carolina và doanh nhân Vivek Ramaswamy.
Để có thể tham gia phiên tranh luận này, các ứng cử viên phải giành được ít nhất 1% ủng hộ.
Trong ba cuộc khảo sát trên cả nước hoặc 1% trong các cuộc khảo sát cấp tiểu bang ở các bang bỏ phiếu sớm.
Ngoài ra, các ứng cử viên cũng cần phải có 40.000 nhà tài trợ cho ủy ban tranh cử của mình.
Các ứng cử viên cũng được yêu cầu phải ký tuyên thệ đồng ý ủng hộ ứng cử viên chính thức của Đảng Cộng Hòa.
Trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2024.
Cựu Tổng thống Donald Trump đã từ chối ký tuyên thệ, mặc dù đã đáp ứng tất cả các yêu cầu để có thể tham gia phiên tranh luận.
Theo kết quả của cuộc khảo sát mới nhất được công bố bởi hãng tin tức CBS.
Ông Donald Trump hiện đang dẫn đầu các ứng cử viên Đảng Cộng Hòa với 62.
Cuộc tranh luận thứ hai của các ứng cử viên Đảng Cộng Hòa sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng
Trung Quốc đã tạm thời nới lỏng các quy định về thị thực đối với công dân Ấn Độ.
Nộp đơn xin thị thực kinh doanh, du lịch, thăm thân ngắn hạn, thị thực quá cảnh và.
Làm nhiệm vụ hàng không, hàng hải và đường bộ quốc tế.
Đại sứ quán Trung Quốc tại Ấn Độ ra tuyên bố nêu rõ những người nộp đơn đủ điều kiện xin thị thực nhập cảnh.
Một hoặc là hai lần thuộc những diện trên sẽ không còn phải cung cấp dữ liệu sinh trắc học.
Cho đến ngày 31 tháng 12 năm nay.
Một số trường hợp miễn trừ đã được áp dụng, bao gồm các cá nhân dưới 14 tuổi hoặc là trên 70 tuổi.
Những người gần đây đã được Đại sứ quán Trung Quốc lấy dấu vân tay.
Và những người có dấu vân tay được coi là không thể thu thập được.
Giá xin thị thực Trung Quốc dành cho du khách Ấn Độ phụ thuộc vào loại thị thực.
Và thời hạn hiệu lực của thị thực đó.
Các kênh liên lạc trực tiếp cũng đã được thiết lập để hỗ trợ công dân Ấn Độ.
Một chuyến bay chở khách của hãng hàng không Triều Tiên Air Koryo từ thủ đô Bình Nhưỡng.
Đến Bắc Kinh, Trung Quốc đã hạ cánh xuống sân bay thủ đô Bắc Kinh vào ngày 22 tháng 8.
Đây cũng là chuyến bay thương mại đầu tiên của Triều Tiên đến Trung Quốc kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Chuyến bay của hãng hàng không quốc gia Triều Tiên mang số.
Hiệu SG 151 đã hạ cánh tại sân bay Bắc Kinh vào lúc 9 giờ 17 phút.
Ngày 22 tháng 8 theo giờ địa phương, sớm hơn thời gian dự kiến.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc trước đó một ngày cũng thông báo nước này đã chấp thuận cho hãng hàng không nhà nước.
Của Triều Tiên Air Koryo nối lại các chuyến bay đến Trung Quốc sau hơn 3 năm ngừng hoạt động.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 bùng phát trên toàn cầu.
Động thái nối lại các chuyến bay thương mại cũng là dấu hiệu gia tăng liên lạc giữa Triều Tiên.
với nước láng giềng Trung Quốc.
Hãng hàng không Air Koryo cũng đã lên lịch.
Các chuyến bay đến thành phố Vladivostok của Nga vào thứ Sáu tuần này.
Đây sẽ là chuyến bay đầu tiên đến Nga kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Thưa quý vị, việc đưa dịch vụ y tế đến vùng sâu, vùng xa vẫn luôn là bài toán khó đối với nhiều quốc gia.
Tuy nhiên, Nam Phi dường như đã tìm được lời giải cho riêng mình với một trung tâm y tế di động trên tàu hỏa.
Một chiến dịch hậu cần khổng lồ do công ty đường sắt nhà nước Transnet tài trợ.
Trong gần 30 năm qua thì tàu Pelofepa đã đi khắp đất nước để mang dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Giá cả phải chăng cho hàng triệu người dân nghèo, đặc biệt là tại các vùng nông thôn hẻo lánh.
Và câu chuyện cũng như là hình ảnh của đoàn tàu này sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Bà Cecilia Epanza dậy từ nửa đêm để đi xe buýt suốt 1 tiếng rưỡi đến sân ga này.
Khác với khung cảnh vắng lặng thường ngày, sân ga nhộn nhịp người đi lại ngay từ sáng sớm.
Cư dân nghèo từ những khu vực lân cận đến đây để được khám chữa bệnh trên tàu Phelophepa.
Trung tâm y tế di động đi khắp Nam Phi.
Bà Cecilia có vấn đề về thị lực từ vài tháng nay.
Bà từng đeo kính nhưng giờ nó đã không còn tác dụng.
Bệnh viện lại ở quá xa và đắt đỏ.
Khi có ai đó đi về phía tôi, tôi có thể nhận ra có người đang lại gần.
Nhưng lại không nhìn rõ mặt họ. Tôi không thể biết đó là ai.
Tàu Phelophepa có 18 toa xe với đầy đủ các dịch vụ y tế cơ bản.
Từ khoa tổng hợp, phòng khám mắt, nha khoa, cho đến khoa sức khỏe tâm thần và cả hiệu thuốc.
bắt đầu hoạt động từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Con tàu chạy 36 tuần mỗi năm và đi đến khoảng 70 cộng đồng tại các vùng nông thôn hẻo lánh.
Trong 2 tuần tới, tàu sẽ dừng ở Hluhluwe, thị trấn nhỏ ở tỉnh KwaZulu-Natal.
Ước tính mỗi ngày có tới hàng trăm người đến chữa bệnh.
Chúng tôi phải luôn cân nhắc về vấn đề nguồn dự trữ thiết bị, thuốc men.
Đôi khi phải hạn chế để giữ lại cho hôm sau bởi sẽ còn rất nhiều bệnh nhân đến khám.
Chỉ dừng lại 2 tuần ở một địa phương không bao giờ là đủ.
Chúng tôi đang cố gắng làm những gì có thể, làm hết sức mình.
Là bác sĩ nhãn khoa có trình độ.
Chị Tenma dành 9 tháng mỗi năm đi khắp đất nước để giúp đỡ các bệnh nhân nghèo.
Và hiếm khi có thời gian chăm sóc hay trò chuyện với bốn đứa con của mình.
Thế nhưng, cũng như hơn 20 bác sĩ, nhân viên y tế và tình nguyện viên thường trực trên tàu.
Chị vẫn tận tâm cống hiến cho công việc, coi đây là cơ hội để đem đến hy vọng cho nhiều người.
Tôi thường xuyên nhớ nhà, chồng và các con.
Thế nhưng tôi yêu công việc mình đang làm.
Tôi vui vì có thể giúp đỡ những người bệnh vốn không có cơ hội được chăm sóc sức khỏe.
Nếu con tàu không đến làng quê của họ.
Đội ngũ y bác sĩ của tàu.
con tuổi của mình
Các chuyến thăm cư dân địa phương trong nỗ lực tiếp cận cộng đồng.
Tại một trường tiểu học ở Huluê.
Học sinh đang được dạy làm sao để đánh răng đúng cách.
Các nha sĩ kiểm tra nhanh răng miệng cho các em.
Và mỗi em còn được phát miễn phí một chiếc bàn chải.
Trẻ em thành thị thường được người lớn mua cho rất nhiều bánh kẹo và đồ ngọt.
Vì vậy chúng dễ bị sâu răng hơn so với trẻ em ở những vùng nông thôn hẻo lánh.
Ở đây, bọn trẻ chỉ ăn những gì bố mẹ chúng trồng trọt.
Việc điều trị trên tàu Phelophepa gần như không tốn kém.
Một ca nhổ răng chỉ có giá tương đương dưới 1 euro.
Ở phòng khám nhãn khoa cũng vậy.
Bà Cecilia được bác sĩ cấp cho một cặp kính để sử dụng hàng ngày.
Và thêm một cặp nữa dành riêng cho việc đọc sách.
Cả hai giá chỉ chưa đến 4 euro.
Đối với người mà cả gia đình phải sống nhờ khoản trợ cấp 2.000 rand.
Khoảng 100 đô la Mỹ mỗi tháng từ nhà nước như bà Cecilia.
Một cặp mắt kính dường như còn đem theo hy vọng.
Về cuộc sống tốt đẹp hơn.
Đeo kính vào là thấy khác hẳn.
Ngồi đây tôi thậm chí còn có thể nhìn thấy người đàn ông ở đằng kia.
Tôi có thể nhìn thấy rõ ràng hơn nhiều. I can see much more clearly.
Bất chấp dịch vụ y tế đang bị quá tải và mạng lưới đường sắt xuống cấp nhanh chóng.
Tàu Phelophepa vẫn tiếp tục hành trình đi khắp mọi miền Nam Phi.
Giúp những người dân nghèo tiếp cận với dịch vụ y tế toàn diện.